Đà Nẵng là một trong những địa phương của cả nước sớm triển khai có hiệu quả.
Chương trình cho vay ưu đãi để người dân thoát nghèo và ổn định cuộc sống.
Trong đó nổi bật là công tác vay vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Điều này đã giúp hàng nghìn gia đình có hoàn cảnh khó khăn được vay vốn.
Giải quyết nhu cầu sửa chữa nhà ở, trang bị sinh kế làm ăn để thoát nghèo và vươn lên phát triển kinh tế.
Phường Nại Hiên Đông, thành phố Đà Nẵng là một trong những phường có tỷ lệ hộ nghèo đứng thứ ba trên toàn địa bàn với 620 hộ.
Trên 3.300 nhân khẩu. Phương tiện sinh kế của người dân chủ yếu là đánh bắt thủy hải sản.
Do đó, lãnh đạo các cấp rất chú trọng đến công tác chăm lo đời sống của nhân dân.
Nhất là công tác hỗ trợ các chính sách xóa đói giảm nghèo.
Đặc biệt đối với công tác cho vay vốn từ các chương trình mục tiêu quốc gia.
Tiền, số tiền thì so với họ thì cũng không nhiều, nhưng mà có cái là cũng cải thiện thêm cuộc sống của mình để lo cho con ăn học và cuộc sống là không có khó khăn. Trong năm 2019, Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các ban.
Ngành và chính quyền địa phương các cấp đẩy mạnh tuyên truyền về chính sách tín dụng ưu đãi.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân trong việc sử dụng nguồn vốn tín dụng chính sách xã hội.
Đầu tư có hiệu quả và trách nhiệm trong việc hoàn trả vay vốn ngân hàng.
Nhờ đó, nhiều hộ có hoàn cảnh khó khăn đã vươn lên thoát nghèo, phát triển kinh tế.
Đối với người nghèo thì thành phố này là trong khi thông qua cái chuẩn nghèo là kèm theo hàng loạt cái chính sách.
Trong đó có chính sách hỗ trợ cái tiền nhà ở.
Kể từ năm 2020 trở đi thì nâng cái mức xây mới nhà cho người nghèo là lên 50 triệu. 50 triệu.
Và ngoài cái vấn đề hỗ trợ bằng tiền cho sửa chữa và xây mới nhà ở.
Thì cũng xem xét bố trí chung cư, cho thuê chung cư đối với hộ nghèo.
Được biết từ năm 2016 đến hết nửa đầu năm hai nghìn mười chín.
Toàn thành phố đạt doanh số cho vay từ ngân hàng chính sách xã hội là hơn 2.500 tỷ đồng.
Với hơn 72 lượt người được vay vốn, giúp hơn 20 hộ thoát nghèo.
Chỉ trong 3 năm, Đà Nẵng đã hoàn thành mục tiêu giảm nghèo trong cả giai đoạn 2016 đến 2020.